Tại thành phố Đà Lạt, Bộ Ban biên tập Tạp chí Cộng sản và Tỉnh ủy Lâm Đồng đã tổ chức hội thảo khoa học.
Phát triển du lịch gắn với nông nghiệp bền vững, thực trạng và giải pháp.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến nêu rõ thực trạng tiềm năng phát triển du lịch nông nghiệp tại Việt Nam.
Khẳng định phát triển du lịch gắn với nông nghiệp bền vững là hướng đi đúng đắn. Phải xây dựng một cái tầm nhìn, một cái chiến lược để chúng ta có cái lộ trình và trên cơ sở biến động của.

Để tạo ra những cái sự năng động của các cái mô hình du lịch phát triển.
Và với xu thế ngày nay có lẽ là làm kiểu gì thì kiểu, nhưng mà dứt khoát phải là du lịch xanh, du lịch sạch.
Tại Việt Nam những năm gần đây, du lịch nông nghiệp phát triển song song với du lịch cộng đồng, du lịch sinh thái.
Gắn với những đặc trưng lợi thế của từng vùng miền.
Với điều kiện tự nhiên phong phú đa dạng, Đảng và Nhà nước ta luôn quan tâm phát triển du lịch.
Điều này được cụ thể hóa bằng.
Nghị quyết số 08 ngày 16 tháng 1 năm 2017 Bộ Chính trị khóa 12.
Về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn với mục tiêu tạo động lực cho phát triển kinh tế xã hội. Đó, đẹp quá mà.
Quá trình tái cơ cấu kinh tế nói chung thì Đảng và Nhà nước đặc biệt chú ý đến cái sự phát triển nông nghiệp.
Trong đó có cái phát triển du lịch.
Chúng ta cũng đã thúc đẩy, gắn liền với đó là thúc đẩy.
Cái phát triển nông nghiệp, tăng cái thu nhập của người dân trong quá trình thực hiện vừa phát triển nông nghiệp và vừa phát triển du lịch.
Tuy nhiên hiện nay vấn đề đặt ra là chúng ta cần có một cái quy hoạch chung cho phát triển du lịch gắn với nông nghiệp.
Đi liền với cái quy hoạch thì là vấn đề có những cơ chế chính sách để thúc đẩy cái sự phát triển du lịch.
Tuy nhiên, du lịch nông nghiệp.
Vẫn còn một số hạn chế bất cập như chưa có tầm nhìn dài hạn.
Hạ tầng chưa đáp ứng yêu cầu.
Nhiều nơi phát triển mang tính tự phát, nhỏ lẻ, manh mún.
Sản phẩm trùng lắp, nguồn nhân lực còn thiếu và yếu.
Để phát triển du lịch gắn với nông nghiệp bền vững.
Rất cần một chiến lược phù hợp với xu thế hội nhập.
Với đặc thù lợi thế tiềm năng của từng địa phương trên cả nước.